Tinh giản đội ngũ cán bộ dôi dư khá khó khăn đối với 9 xã thuộc diện phải sáp nhập, vì hiện nay ở huyện còn đến 20 cán bộ trẻ thuộc đề án 500 và đề án 07 chưa được bố trí việc làm. Bên cạnh khó khăn đó là huyện vùng cao, địa hình hiểm trở, đồi núi dốc, việc đầu tư xây dựng bảo đảm hạ tầng cơ sở cũng tạo ra áp lực cho địa phương.
Tuy nhiên, để đáp ứng yêu cầu cuộc sống, nhất là đảm bảo cho sự phát triển, huyện sẽ tập trung đầu tư cho hai xã Ngán Chiên và Trung Thịnh sáp nhập giai đoạn 1.
Và bảo đảm đáp ứng đầy đủ các yêu cầu về thủ tục hành chính cũng như các dịch vụ y tế, giáo dục cho nhân dân.

Thì bao giờ nó cũng có những cái khó khăn nhất định, đó là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng mà thực hiện cái chủ trương của tỉnh là làm đến đâu, vướng đến đâu thì gỡ đến đấy.
Quyết tâm đổi mới, đáp ứng sự vận động phát triển của cuộc sống, huyện ủy tiếp tục làm công tác tư tưởng cho đội ngũ cán bộ.
Cũng như tập trung nâng cao công tác cải cách hành chính gắn với ứng dụng thông tin vào điều hành, giúp cho việc triển khai tổ chức thực hiện được nhanh gọn, hiệu quả và kịp thời.